Phải có đột phá trong áp dụng cách mạng 4.0 trong năm 2020, đó là chính phủ điện tử, kinh tế số, kinh tế chia sẻ, tài chính thông minh, thương mại điện tử, khởi nghiệp sáng tạo.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp Thường trực Chính phủ về các nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2020, dự thảo nghị quyết 01 vào chiều nay.
Năm 2019 đã thực hiện nghị quyết 0102 đạt kết quả toàn diện, là năm thứ hai liên tiếp hoàn thành tất cả 12 trên 12 chỉ tiêu, nhất là cải thiện đời sống nhân dân.
Do vậy, nghị quyết năm 2020 cần ngắn gọn, cô đọng, tập trung vào giải pháp trọng tâm, tạo điểm nhấn trong công tác chỉ đạo điều hành, nên có phụ lục cụ thể hóa mục tiêu thành hệ thống chỉ tiêu chính phủ giao để đôn đốc kiểm tra.
Tập trung vào nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm, điểm cần nhấn mạnh trong chỉ đạo điều hành theo từng lĩnh vực.
tập trung vào nhiệm vụ giải pháp trọng tâm điểm cần nhấn mạnh trong chỉ đạo
Về các nhiệm vụ giải pháp chủ yếu, Thủ tướng nêu rõ cần có điểm nhấn, nét đặc thù cho năm 2020, phải viết sắc sảo, đổi mới hơn về nội dung này.
Gợi ý một số trọng tâm, Thủ tướng cho rằng công tác xây dựng thể chế pháp luật còn là một khâu vướng mắc và cần chỉ ra cụ thể nằm ở luật nào, nghị định, thông tư nào.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng ra lại vấn đề trên tinh thần thể chế chính sách phải tạo thuận lợi cho sự phát triển, phân cấp mạnh mẽ.
Giao quyền chủ động cho ngành, địa phương tốt hơn nữa.
Nhất là cho địa phương, hạn chế xin cho, đặc biệt là giải phóng được nguồn lực, giải phóng sức sản xuất.